Kính chào quý vị và các bạn. Trong 24 giờ tới, ở các tỉnh thành Bắc Bộ, thời tiết có sự chuyển.
Biến nhẹ, phía Tây Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, trong cơn dông đề phòng khả năng xảy ra lốc.
Sét, mưa đá, gió giật mạnh, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, có nơi 29 đến 32 độ. Phía Đông Bắc Bộ.
Đêm nay có lúc có mưa, sang đến ngày mai, ban ngày có lúc hửng nắng, từ chiều tối và đêm mai có mưa.
Rào rải rác và có nơi có rông, nhiệt độ ở ngưỡng mát mẻ, cao nhất là 28 đến 31 độ. Các tỉnh từ Thanh
Hóa đến Thừa Thiên Huế, đêm nay có mưa vài nơi, ngày mai trời nắng, sau đó từ chiều tối mai có mưa rào.
Rải rác và có nơi có rông. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh. Nhiệt độ.
Giảm, cao nhất từ 30 đến 33 độ, không còn nắng nóng trên khu vực này. Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp ở.
Phía Nam có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc.
Nối với vùng áp thấp trên khu vực Nam Biển Đông có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt.
Đới nên từ hôm nay cho đến ngày mùng 3 tháng 5, ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, Tây Nguyên và.
Nam Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 50 đến 100 mm một đợt, có nơi.
Trên 100 mm một đợt. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh. Nguy cơ xảy ra lũ.
Quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Về nhiệt độ, ngày mai cao nhất ở khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận là 29 ba 32 độ, vùng cao Tây Nguyên 28 ba 31 độ.
Nam Bộ 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Trên biển, từ đêm nay đến ngày mai, ở vùng biển từ Phú Yên đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông mạnh. Trong mưa rông có khả năng xảy ra.
Lốc xoáy và gió giật mạnh, sóng biển cao từ 1 đến 2.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào vài nơi, gió thịnh hành trên các vùng biển.
Là đông nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 31 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng có lúc có mưa, ngày nắng, từ chiều tối và đêm trời chuyển nhiều mây.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 30 độ.
Xin chúc quý vị và các bạn có những ngày nghỉ lễ thật vui vẻ, ý nghĩa và an toàn.